Trong ngày 13 tháng 6 tại Đà Lạt, Bộ Công an đã tổ chức khai mạc trại sáng tác kịch bản sân khấu với đề tài.
Vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống lần thứ hai diễn ra từ ngày 13 tháng 6 đến ngày 19 tháng 6.
Tham gia trại viết các nhà văn, nhà biên kịch có đề cương kịch bản thuộc các thể loại kịch nói, cải lương, chèo, tuồng, ca kịch.
Tập trung vào các nội dung ca ngợi truyền thống xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Trong sự nghiệp đấu tranh bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Đồng thời làm cho hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân ngày càng đẹp hơn, gần gũi hơn trong lòng nhân dân, được nhân dân tin yêu.